Tại thủ đô Paris của Pháp, nhà xuất bản Le Temps des Cerises vừa tổ chức buổi triển lãm về các bài viết và sự nghiệp đấu tranh cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại triển lãm, những bài viết trong suốt sự nghiệp đấu tranh cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặc biệt là trong giai đoạn Bác hoạt động cách mạng tại Pháp, đã được giới thiệu đến người xem.
Đây là các tư liệu quý được nhà sử học Alain Rossio sưu tầm với sự hỗ trợ của các hội đoàn người Việt tại Pháp, các trung tâm lưu trữ tại Việt Nam và tại Pháp.
Rất nhiều trong số các tư liệu bài viết này lần đầu tiên được giới thiệu tới người xem tại thủ đô Paris.
Có tác động lớn tới phong trào đấu tranh cách mạng không chỉ của dân tộc Việt Nam mà còn có các dân tộc khác trên toàn thế giới.
Tôi nghĩ không chỉ là người Việt Nam và thế giới, là một nhà sử học Pháp bình thường.
Được viết, miêu tả về cuộc đời sự nghiệp đấu tranh cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một điều vô cùng vinh dự và rất tự nhiên.
Đây là công trình khảo cứu được nhà sử học Alain Ruscio thực hiện nhân 50 năm ngày mất của bác và 100 năm phong trào Việt Kiều và Hội người Việt Nam tại Pháp.